Kha và Nguyễn Đăng Khoa đều trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi giết người. Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận vào ngày 10 tháng 1 sau khi đi uống rượu về, xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Thành Phong, người cùng địa phương nên đã dùng gỗ.
Gạch và dao tấn công làm anh Phong tử vong. Hiện công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Tuyễn, hai đối tượng còn lại được cơ quan điều tra cho.